Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản chỉ đạo về việc giảm giá phí qua trạm BOT tuyến tránh Biên Hòa.
Theo nội dung văn bản, Bộ Giao thông Vận tải đã chấp thuận chủ trương giảm 20% giá vé dịch vụ sử dụng đường bộ.
Đối với tất cả các loại vé qua trạm thu phí BOT Biên Hòa so với mức giá hiện tại theo đề xuất của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đồng thời cũng chấp thuận giảm giá đối với các chủ sở hữu phương tiện ô tô có hộ khẩu thường trú trong phạm vi đặt trạm thu phí BOT Biên Hòa.
Trạm thu phí BOT tuyến tránh thành phố Biên Hòa hiện vẫn tiếp tục xả cửa để các phương tiện lưu thông tự do và không thu phí.
Trước đó ngày 5 tháng 10, do lái xe phản ứng bằng việc sử dụng tiền lẻ, mua vé khiến giao thông ùn tắc hàng chục km trong nhiều giờ.
Buộc chủ đầu tư phải xả trạm. Chủ đầu tư dự án BOT Biên Hòa vẫn chưa ấn định thời gian thu phí trở lại.